Phiên họp Chính phủ thường kỳ tháng 8 đã khai mạc vào sáng nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Trong sáng nay, Chính phủ đã nghe và thảo luận về dự án luật du lịch sửa đổi, dự án luật sửa đổi bổ sung các luật về đầu tư kinh doanh.
Dự án luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ, dự án pháp lệnh phí và lệ phí của tòa án.
Với 5 luật, một dự luật và một pháp lệnh sẽ được bàn thảo tại phiên họp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu các thành viên chính phủ cần phải báo cáo ngắn gọn, xúc tích.
Thủ tướng quán triệt tinh thần trong phiên họp này là các thành viên chính phủ cần phải góp ý vào các dự luật để làm sao gắn lời nói đi đôi với hành động.
Để luật không chỉ Thủ tướng Chính phủ, các thành viên Chính phủ thực hiện mà các ngành các cấp cũng phải hành động vì người dân và sự phát triển kinh tế xã hội.
Lời nói của chúng ta đi liền với hành động.
Mà không có, không phải chỉ có thủ tướng.
Các phó thủ tướng, các bộ trưởng mà tinh thần đó một bước rất quan trọng đã đi đến được các tỉnh, các thành, các ngành, các cấp trong quá trình tổ chức thực hiện.
Cho nên cả bộ máy hành chính phải chuyển động hơn, phải phục vụ sự thay đổi, phục vụ sự phát triển.
Và chúng ta, cả cái hệ thống chúng ta phải có một khát vọng chuyển biến tình hình trong nhân dân, trong đảng.

Tại phiên họp này, Thủ tướng yêu cầu phải thảo luận quy chế làm việc của chính phủ mới.
Bây giờ chuẩn bị xong.
Từ quy chế này chúng ta sẽ có một cái nghị định để ban hành.
Và từ đây ban hành quy nghị định khung về cái hệ thống tổ chức của chúng ta.
Để có thể các bộ ngành có chức năng nhiệm vụ cụ thể rõ ràng, có bộ máy cụ thể rõ ràng ngay tháng 9 này, tháng 9 tháng 10 này để chúng ta điều hành đất nước theo chức năng nhiệm vụ được giao. Khắc phục.
Khiếm khuyết, những giao thoa, những chỗ trống, những cái chỗ mà không làm rõ trách nhiệm của các bộ ngành của chúng ta.
Thông qua cái phối hợp quy chế cũng như là thông qua cái nghị định chức năng nhiệm vụ.
Thủ tướng đề nghị cần phải đổi mới ngay tư duy từ pháp luật, thực hiện chính phủ kiến tạo, tạo hành lang pháp lý nhà nước thuận lợi cho người dân và doanh nghiệp.
Trong bối cảnh hiện nay cũng cần coi trọng chế tài xử lý vi phạm.
Thủ tướng yêu cầu các dự thảo luật phải thể hiện được tính nghiêm minh của pháp luật.
Tại phiên thảo luận, các thành viên chính phủ đã cho ý kiến về dự án luật du lịch sửa đổi.
Luật du lịch có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2016, sau 10 năm thực hiện, cho đến nay, luật đã bộc lộ nhiều hạn chế, gây khó khăn cho quá trình áp dụng luật vào thời điểm hiện nay.
Các thành viên chính phủ cho rằng việc sửa đổi luật du lịch nhằm bảo đảm tính minh bạch và khả thi, đáp ứng yêu cầu, hiệu quả thi hành hiến pháp năm 2013 và đồng bộ với hệ thống pháp luật hiện hành.
Về dự án luật này, Thủ tướng yêu cầu cần phải sửa.
Đổi có trọng tâm, trọng điểm, bảo đảm chất lượng hiệu quả, nhằm khẳng định thương hiệu và khả năng cạnh tranh, bảo đảm tính khả thi của các quy định pháp luật về du lịch trong điều kiện chính trị, kinh tế xã hội và hoạt động du lịch ở Việt Nam.
Thủ tướng yêu cầu phải xây dựng luật trên cơ sở khoa học và thực tiễn thi hành, bên cạnh đó cũng phải tạo động lực cho phát triển kinh tế xã hội.